Và trong bối cảnh khủng hoảng năng lượng hiện tại thì Quốc hội Đức đã quyết định sửa đổi đạo luật năng lượng nguyên tử.
Theo đó thì cho phép kéo dài hoạt động của ba nhà máy điện hạt nhân còn lại theo đề xuất của chính phủ nước này.
Theo quy định sửa đổi, ba nhà máy này sẽ hoạt động tới ngày 15 tháng 4 năm 2023 như đề xuất của chính phủ Đức.
Tuy nhiên thì Quốc hội Đức cũng nhấn mạnh rằng sẽ không mua sắm các thanh nhiên liệu mới để cho các nhà máy điện hạt nhân này.
Chính sách nhất quán của chính phủ Đức là loại bỏ các nhà máy điện hạt nhân.
Kéo dài hoạt động của ba nhà máy còn lại chỉ là giải pháp tạm thời để giải quyết cuộc khủng hoảng năng lượng hiện tại.
Và việc kéo dài hoạt động của các nhà máy điện hạt nhân là vấn đề gây tranh cãi lớn ở Đức trong suốt thời gian qua.
Bởi một số đảng cho rằng cần phải gia hạn hoạt động của các nhà máy này ít nhất là đến cuối năm 2024.
Vì cuộc khủng hoảng năng lượng hiện nay có thể còn tiếp diễn lâu dài.